Sau 5 năm tham gia đề án Bệnh viện Vệ tinh, nhiều kỹ thuật khó trên lĩnh vực chấn thương, ung bướu, sản khoa đã được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh áp dụng hiệu quả, góp phần giảm tải cho tuyến trên và chia sẻ khó khăn với người bệnh.
Sống chung với căn bệnh ung thư tuyến vú nhiều năm nay, thay vì phải thường xuyên lên khám chữa bệnh tại các bệnh viện trung ương như trước đây.
Từ năm 2015, bà Nguyễn Thị Chiên, 65 tuổi ở xã Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã thực hiện điều trị ung bướu ngay tại khoa ung bướu và y học hạt nhân, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh. Về điều trị ở đây là coi như.
Rất là nhiều bệnh nhân được hưởng lợi nhiều lắm, nhưng mà ở Hà Nội thì tốn kém, nhưng mà bây giờ đây là có phương tiện đầy đủ thì tôi về đây là điều trị là được rất là tiện lợi. Tại khoa ung bướu và y học hạt nhân, mỗi ngày đón tiếp gần 100 bệnh nhân nội trú điều trị các bệnh về ung bướu.
Thay vì chuyển ra các bệnh viện tuyến trên như bệnh viện Bạch Mai hay bệnh viện K, các bệnh nhân đã lựa chọn ở lại Hà Tĩnh điều trị.
Bởi giờ đây, các phương pháp điều trị ung thư đã được áp dụng hiệu quả tại Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh.
Nhiều máy móc hiện đại dùng cho điều trị bệnh nhân ung thư cũng đã có mặt tại bệnh viện tuyến tỉnh này.

Tại bệnh viện. Và bên cạnh đó thì các cái trang thiết bị cũng được đầu tư vào cái khoa ung bướu và y học hạt nhân. Chúng tôi cũng đã được nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ của cán bộ nhân viên y tế.
Đã được tập hợp đào tạo ở tại Bệnh viện Hạt nhân.
Và sau đó thì được các thầy, các chuyên gia đầu ngành sẽ về chuyển giao trực tiếp tại bệnh viện theo cái hình thức cầm tay chỉ việc.
Sau 6 năm tham gia đề án bệnh viện vệ tinh, năng lực khám và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh đã được cải thiện rõ rệt.
Tỷ lệ bệnh nhân chuyển tuyến chỉ còn khoảng 5%.
Từ khi thực hiện cái đề án bệnh viện vệ tinh thì lượng bệnh nhân chuyển tuyến là giảm rõ rệt.
Và nhờ có đề án của bệnh viện vệ tinh thì bệnh viện đa khoa tỉnh được tiếp cận các cái kỹ thuật chuyên sâu mà trước đây chỉ sử dụng ở bệnh viện tuyến trung ương.
Và cũng nhờ có đề án bệnh viện vệ tinh thì tất cả các bác sĩ ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh được cập nhật các cái kiến thức chuyên sâu và được các thầy.
Giáo, các kỹ sư, các kỹ thuật viên về trực tiếp chuyển giao tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Việc thực hiện thành công đề án bệnh viện vệ tinh tại Hà Tĩnh đã góp phần giảm áp lực cho các bệnh viện tuyến trên.
Hơn thế còn mở ra cơ hội cho những bệnh nhân nghèo khi điều trị tại địa phương nhưng cũng được hưởng thụ dịch vụ chăm sóc y tế từ tuyến trên.